Ngày 6 tháng 5, Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã tống đạt bản án sơ thẩm đến các bị cáo, người liên quan trong vụ án lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản do ông Trần Quý Thanh, 71 tuổi, cựu giám đốc công ty Tân Hiệp Phát và hai con gái là Trần Uyên Phương, 43 tuổi, Trần Thị Ngọc Bích, 40 tuổi thực hiện.
Theo bản án, đối với các giao dịch vay tiền bằng thỏa thuận miệng giữa các bị hại với phía ông Trần Quý Thanh được giải quyết theo Bộ luật dân sự về vay tài sản và ghi nhận các thỏa thuận không trái với quy định pháp luật.
Cụ thể, tại phiên tòa, các bị cáo đã thừa nhận về số tiền vốn và lãi vay giữa các bên đã giao dịch theo trình bày của 4 bị hại là đúng.
Đồng thời, ông Trần Quý Thanh cũng đồng ý với đề nghị của 4 bị hại về việc hoàn trả lại tiền cho vay và hủy các hợp đồng, tài liệu liên quan đến giao dịch được xác lập giả tạo, trái pháp luật nên hội đồng xét xử ghi nhận.
Riêng đối với bà Đặng Thị Kim Oanh, tại phiên tòa đã yêu cầu ông Trần Quý Thanh phải bồi thường thiệt hại về lợi thế kinh doanh kể từ ngày bị chiếm đoạt tài sản với số tiền 531,3 tỷ đồng.
Về yêu cầu này, hội đồng xét xử cho rằng bà Oanh không có tài liệu, chứng cứ chứng minh thiệt hại thực tế đã xảy ra.
Việc yêu cầu tính thiệt hại theo mức lãi suất 10% trên giá trị tài sản được định giá là không có cơ sở nên không được chấp nhận.
Hội đồng xét xử sơ thẩm xét thấy ông Trần Quý Thanh và hai con gái không phải chịu trách nhiệm bồi thường dân sự, nên tuyên trả lại số tiền 183 tỷ đồng cho bà Phạm Thị Nụ, vợ ông Trần Quý Thanh đã nộp để khắc phục hậu quả cho các bị cáo trong giai đoạn điều tra.
Như đã thông tin, Tòa Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã tuyên phạt ông Trần Quý Thanh mức án 8 năm tù, bà Trần Uyên Phương 4 năm tù và bà Trần Ngọc Bích lãnh 3 năm tù nhưng cho hưởng án treo.
Ông Trần Quý Thanh và hai con gái còn bị phạt bổ sung mỗi người 100 triệu đồng, sung ngân sách nhà nước.
Tòa án cấp sơ thẩm còn tuyên hủy các hợp đồng chuyển nhượng tài sản được các cơ quan có thẩm quyền công nhận, được công chứng chứng thực.
Cùng các giấy tờ đã giao kết có liên quan giữa các bị cáo và bị hại, người có quyền lợi, nghĩa vụ liên quan.
Các bị hại Lâm Sơn Hoàng, Nguyễn Huy Đông, Nguyễn Văn Trung, Đặng Thị Kim Oanh và những người có quyền lợi, nghĩa vụ liên quan vụ án phải chịu án phí dân sự sơ thẩm.
Trong đó, bà Kim Oanh phải chịu án phí cao nhất, lên đến 983 triệu đồng.
Theo cáo trạng, trong khoảng thời gian từ năm 2019 đến 2020, ông Trần Quý Thanh cùng hai con gái thông qua môi giới đã cho bà Đặng Thị Kim Oanh.
Ông Nguyễn Văn Trung, ông Lâm Sơn Hoàng, ông Nguyễn Huy Đông vay tiền với lãi suất 3% một tháng.
Điều kiện cho vay được đặt ra là các chủ tài sản hoặc dự án thế chấp phải thực hiện việc ký hợp đồng chuyển nhượng tài sản hoặc cổ phần của dự án để che giấu bản chất của việc cho vay.
Tuy nhiên, theo điều tra thì khi bên vay thực hiện đầy đủ nghĩa vụ trả nợ gốc lãi theo thỏa thuận, nhưng cha con ông Trần Quý Thanh lại viện ra các lý do để không trả lại tài sản.
Theo các cơ quan tiến hành tố tụng, tổng trị giá chiếm đoạt của các bị cáo được xác định là hơn 1.048 tỷ đồng.
Theo đó, với sự xuất hiện trong Forbes Book từ năm 2018, ông Trần Quý Thanh từng được xem là gương mặt người Việt sẽ có thể nhanh chóng lọt danh sách tỷ phú USD.
Được thành lập từ năm 1994 với tiền thân là nhà máy bia Bến Thành, trải qua hơn 20 năm, Tân Hiệp Phát đã trở thành tập đoàn nước giải khát có quy mô lớn ở Việt Nam.
Tân Hiệp Phát chủ yếu phát triển, sản xuất và bán các sản phẩm nước giải khát.
Gồm trà thảo mộc, trà xanh, trà bí đao, nước uống vận động, nước tăng lực, sữa đậu nành và nước tinh khiết cho thị trường trong nước và 16 quốc gia trên thế giới như Trung Quốc, Châu Phi, Úc, Đài Loan, Campuchia, Singapore và Nga.
Trong đó, các thành phần chủ lực bao gồm nước tăng lực Number One, trà xanh không độ, trà thanh nhiệt Dr. Thanh, trà sữa Macchiato không độ, nước tăng lực Number One chanh, dâu, nước ép trái cây Number One Juice, sữa đậu nành Number One Soya, sữa đậu xanh Number One Soya.
Nước tinh khiết Number One, nước uống vận động Number One Active, trà ô long không độ linh chi, trà bí đao collagen.
Tập đoàn này sở hữu 4 nhà máy sản xuất tại Bình Dương, Hà Nam, Chu Lai, Quảng Nam và Hậu Giang, cùng các pháp nhân thành viên như Công ty trách nhiệm hữu hạn Thương mại Dịch vụ Tân Hiệp Phát, Công ty trách nhiệm hữu hạn Number One Hà Nam, Công ty trách nhiệm hữu hạn Number One Chu Lai.
Hiện tại, Tân Hiệp Phát có 4.000 nhân viên.
Người sáng lập Tân Hiệp Phát Group, ông Trần Quý Thanh sinh năm 1953 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Chủ vựa buôn bán vật liệu xây dựng Hiệp Phát.
Từ bé, ông Thanh đã được gửi vào trường Taberd Sài Gòn, một ngôi trường nói tiếng Pháp danh giá bậc nhất lúc bấy giờ, dành cho con cái nhà giàu.
Biến cố đột ngột xảy đến với gia đình khi mẹ ông qua đời, cha ông phải gửi con trai vào cô nhi viện cách khá xa Đà Lạt.
Tuổi thơ với biến cố lớn đã giúp ông chủ Tân Hiệp Phát nghiệm rằng muốn tồn tại thì phải làm tốt và phải chiến đấu.
Ông Thanh từng chia sẻ với báo giới.
Những năm sống ở cô nhi viện đã khiến tôi hình thành tính cách là không đầu hàng, không bỏ cuộc và làm gì cũng phải đàng hoàng.
Ông Trần Quý Thanh sau đó tốt nghiệp Đại học Bách Khoa, chuyên ngành kỹ sư cơ khí chế tạo máy.
Sau này, ông nhận bằng tiến sĩ quản trị của Southern California University, Mỹ.
Xuất thân từ kỹ sư cơ khí nhưng lại rẽ hướng kinh doanh ngành thực phẩm với công việc tại Tổng công ty Thực phẩm Trung ương.
Tiếp đó, ông được bổ nhiệm làm giám đốc xưởng cồn ga và nước giải khát Bến Thành thuộc Tổng công ty Thực phẩm miền Nam.
Cũng từ đây, năm 1994, công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Tân Hiệp Phát đã được thành lập, chuyên sản xuất nước ngọt, nước giải khát có ga, hương vị bia.
Ông Thanh một lần nữa chứng tỏ sự nhạy bén của mình khi chuyển sang lĩnh vực sản xuất carbon dioxide và siro fructose.
Đây là nền móng để sau này ông phát triển thêm đồ uống thể thao và nước tăng lực.
Đến năm 2009, Tân Hiệp Phát bắt đầu là cái tên nổi trên thị trường nước giải khát tại Việt Nam khi tung ra trà thảo dược.
Tiếp đó, nước tăng lực Number One và trà thảo mộc Dr. Thanh có thể trải rộng trên kệ hàng ở khắp vùng nông thôn Việt Nam.
Theo số liệu từ công ty nghiên cứu Euromonitor International, Tân Hiệp Phát đã bán được khoảng 510 triệu lít đồ uống vào năm 2019.
Theo Bloomberg, năm 2019, Trần Quý Thanh cho biết ông đang tìm kiếm một đối tác chiến lược để có thể đầu tư 3 tỷ USD giúp Tân Hiệp Phát trở thành một Red Bull tiếp theo trong khu vực.
Khi đó, Tân Hiệp Phát kỳ vọng sẽ tăng doanh thu.

Trong cuốn Vượt lên người khổng lồ, viết bởi tác giả Trần Uyên Phương, con gái ông Thành, cùng với hai đồng tác giả là Jackie Horner, nhà báo Anh và chuyên gia kinh tế người Mỹ John Kaldor, được Forbes Books xuất bản trong năm 2018 đã hé lộ.
Ông Trần Quý Thanh từng từ chối khoản tiền 2,5 tỷ USD mà Coca-Cola đã đề nghị mua cổ phần chi phối từ 7 năm trước.
Ông Thanh từng chia sẻ lý do từ chối.
Vì đối tác yêu cầu Tân Hiệp Phát chỉ được phép mở rộng thị phần riêng của mình ở Việt Nam, Lào và Campuchia và từ bỏ việc phát triển sản phẩm mới.
Hiện tại, Tân Hiệp Phát là một thương hiệu lớn, doanh thu cạnh tranh được với các tập đoàn nước giải khát từ nước ngoài tại Việt Nam.
Theo bảng xếp hạng VNA 500, doanh thu năm 2011 của Tân Hiệp Phát vào khoảng 6.000 tỷ đồng, không thua kém nhiều so với Pepsi Việt Nam.
Không chỉ ở lĩnh vực đồ uống, ông chủ Tân Hiệp Phát cùng hai con gái mở rộng kinh doanh sang nhiều lĩnh vực khác như truyền thông, công nghệ.
mua bán nợ và nổi bật nhất là bất động sản.
Tháng 6 2017, ông Thanh từng tham gia vào hội đồng quản trị của công ty cổ phần Địa ốc Sài Gòn và sở hữu 478.482 cổ phiếu của doanh nghiệp này.
Bà Trần Ngọc Bích, con gái thứ của ông Thanh, cũng từng chi cả trăm tỷ đồng để tham gia đấu giá các khu đất lớn tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Vụ án con ruồi trong chai Number One xảy ra vào cuối năm 2014 khiến Tân Hiệp Phát trở thành cái tên gây chú ý rất lớn với truyền thông.
Khi đó, ông Võ Văn Minh phát hiện chai Number One Tân Hiệp Phát có con ruồi.
Ông Minh liên hệ và đòi 1 tỷ đồng để giữ kín bí mật chai nước có con ruồi.
Phía Tân Hiệp Phát đề xuất tặng ông Minh một số hiện vật nhưng ông không đồng ý, đồng thời hạ giá xuống 600 triệu đồng rồi 500 triệu đồng.
Đến tháng 1 2015, khi ông Minh đang nhận tiền của nhân viên công ty thì bị công an bắt quả tang cùng vật chứng.
Sau này, Tòa án Nhân dân tỉnh Tiền Giang đã tuyên bị cáo Võ Văn Minh mức án 7 năm tù vì tội cưỡng đoạt tài sản.
Sau này, ông Thanh nói với báo giới, sự việc con ruồi cho ông thật sự thấm thía câu nói, thương trường là chiến trường.